Thưa quý vị, sáng ngày hôm nay tại trụ sở Chính phủ, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Chính phủ họp phiên thường kỳ tháng 11 năm 2023 để đánh giá tình hình kinh tế xã hội tháng 11 và 11 tháng năm 2023.
Tình hình triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, tình hình phân bổ giải ngân vốn đầu tư công.
Tình hình triển khai 3 chương trình mục tiêu quốc gia.
Cùng với đó, Chính phủ xây dựng dự thảo nghị quyết về các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm.
Thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước năm 2024 và một số vấn đề quan trọng khác.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh, nhìn lại tháng 11 và 11 tháng năm 2023.
Trong bối cảnh tình hình quốc tế có nhiều khó khăn, thách thức.
Nhờ sự lãnh đạo, chỉ đạo kịp thời sáng suốt của Đảng, sự đồng hành của Quốc hội.
Sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, người dân, doanh nghiệp và sự ủng hộ của bạn bè quốc tế.
Tình hình kinh tế xã hội cả nước tiếp tục đạt kết quả quan trọng trên các lĩnh vực.
Trong số đó, kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát, kinh tế tăng trưởng trên tất cả các lĩnh vực.
Đời sống nhân dân được nâng lên, chính trị ổn định, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Đặc biệt, công tác đối ngoại là điểm sáng của năm 2023.
Niềm tin của nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng, sự điều hành của chính phủ được củng cố.
Cho rằng thời gian của năm 2023 còn rất ít, nhiệm vụ của năm 2023 còn nhiều.
Trong khi tình hình thế giới vẫn còn nhiều khó khăn, thách thức.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị các thành viên Chính phủ, đề nghị các cấp, các ngành, các địa phương.
Nỗ lực cố gắng hơn nữa trong việc thực hiện các nhiệm vụ giải pháp trên các lĩnh vực.
Phấn đấu, quyết tâm cao nhất, nỗ lực lớn nhất để đạt được mục tiêu năm 2023.
Các thành viên chính phủ tập trung cao độ chỉ đạo điều hành công việc.
Lưu ý bám sát thực tiễn, ứng phó kịp thời, hiệu quả những vấn đề mới phát sinh.
Đồng thời tận dụng khai thác tốt nhất cơ hội phát triển sản xuất kinh doanh.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Nhân dịp tháp tùng đồng chí Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ tham dự hội nghị cấp cao.
Quốc hội ba nước Campuchia, Lào và Việt Nam, kết hợp thăm và làm việc tại Lào.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến chào xã giao đồng chí Đại tướng Vi Lây Lạ Kham Phong.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào và hội đàm với đồng chí Thượng tướng Công Thông.
Phong Vichit, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Lào vào sáng ngày 6 tháng 12 tại trụ sở Bộ Công an Lào. Hoan nghênh đoàn đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang đến thăm và làm việc với Bộ Công.
Đồng chí Bộ trưởng Vi Lay Lạ Khăm Phong ghi nhận, đánh giá cao kết quả hợp tác tốt đẹp giữa hai bộ trong thời gian qua, trên cơ sở kế hoạch hợp tác giữa hai bộ.
Trong bối cảnh Lào đảm nhiệm vai trò Chủ tịch Luân phiên ASEAN năm 2024, Bộ trưởng Vi Lay Lạ Khăm Phong đề nghị Bộ Công an Việt Nam.
Tiếp tục tích cực hỗ trợ Lào bảo đảm an ninh an toàn cho các hoạt động, các sự kiện chính trị tổ chức tại Lào.
Đồng thời đẩy mạnh triển khai các dự án hỗ trợ Bộ Công an Lào.
Gồm dự án hệ thống quản lý dân cư và căn cước công dân, dự án xây dựng trung tâm cai nghiện ma túy.
Ngoài ra, tích cực chỉ đạo công an các đơn vị địa phương hai nước triển khai có hiệu quả nội dung biên bản hợp tác an ninh và hợp tác phòng chống tội phạm.
Thay mặt đoàn đại biểu, Thứ trưởng Lương Tam Quang trân trọng gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất của Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam tới đồng chí Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Vi Lay Lạ Kham Phong.
Cũng như các đồng chí lãnh đạo, tướng lĩnh, cán bộ chiến sĩ Bộ Công an Lào cùng gia đình nhân dịp Quốc khánh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng đã báo cáo đồng chí Bộ trưởng Vi Lay Lạ Khăm Phong về kết quả buổi hội đàm với đồng chí Thứ trưởng Công Thong Phong Vi Chít.
Và khẳng định sẽ quan tâm chỉ đạo các đơn vị chức năng của Bộ Công an Việt Nam để triển khai hiệu quả hợp tác giữa hai bộ.
Trước đó, tại buổi hội đàm giữa hai thứ trưởng, đồng chí Thứ trưởng Công Thong Phong Vi Chít đã trao đổi khái quát về kết quả triển khai.
Thực hiện kết quả hội nghị hợp tác an ninh lần thứ 13 giữa hai bộ vừa qua, trong đó tập trung vào các hoạt động trao đổi thông tin.
Tổ chức tập huấn ngắn hạn về công tác bảo đảm an ninh trật tự, phối hợp nắm bắt hoạt động của các thế lực thù địch chống phá quan hệ hai nước.
Về việc hỗ trợ công tác bảo đảm an ninh cho các hoạt động trong năm Chủ tịch luân phiên ASEAN 2024 của Lào.
Đồng chí Thứ trưởng Công Thong đề nghị Bộ Công an Việt Nam cử chuyên gia sang đào tạo tập huấn, bảo đảm an ninh trật tự.
Các sự kiện chính trị quan trọng của Lào trong năm 2024.
Đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang gửi lời chúc mừng Quốc khánh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Và chuyển lời chúc sức khỏe đến các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an Lào.
Đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận và thống nhất những nội dung kiến nghị hợp tác của đồng chí Thứ trưởng Công Thong.
Đồng thời khẳng định Bộ Công an Việt Nam sẽ hỗ trợ tối đa trong điều kiện cho phép để phía Lào hoàn thành tốt công tác bảo đảm an ninh an toàn.
Cho năm chủ tịch ASEAN.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp, cụ thể hóa kế hoạch hợp tác năm 2024.
Đã được hai bộ trưởng ký kết vào ngày 29 tháng 9 năm 2023 tại Lào, tiếp tục phát huy các dự án đã hoàn thành.
Và triển khai hoàn thiện các dự án mới do Bộ Công an Việt Nam hỗ trợ Bộ Công an Lào.
Trong khuôn khổ chương trình của Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng đã tháp tùng Chủ tịch Quốc hội.
Thăm Học viện Chính trị Công an Lào và Đại sứ quán Việt Nam tại Lào.
Chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc.
Với bà Rina Soemano, Thứ trưởng điều phối chính sách ngoại giao, Bộ điều phối các vấn đề chính trị, pháp lý và an ninh.
Nước Cộng hòa Indonesia. Cùng dự có ngài Rudolf Albert Rodiza, Thứ trưởng Trật tự công và Điều phối an ninh nước Cộng hòa Indonesia.
Chào mừng bà Rina Soemano cùng đoàn đại biểu Indonesia tới thăm và làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng bày tỏ vui mừng nhận thấy trong những năm qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan chức năng Indonesia không ngừng được tăng cường, củng cố và phát triển.
Điều đó được thể hiện sinh động thông qua hợp tác trao đổi đoàn cấp cao, tăng cường chia sẻ thông tin phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Trong đó bao gồm tội phạm mua bán người. Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, tội phạm mua bán người đã trở thành vấn đề toàn cầu.
Một trong những thách thức an ninh phi truyền thống của tất cả các quốc gia.
Do đó, hợp tác quốc tế và hợp tác khu vực về phòng chống mua bán người là nhu cầu thiết yếu.
Tại buổi làm việc, hai bên đã chia sẻ, trao đổi, thảo luận các vấn đề liên quan đến công tác phòng chống tội phạm mua bán người.
Hợp tác quốc tế và khu vực về phòng chống mua bán người.
Hai bên thống nhất sẽ phối hợp ký kết các văn bản hợp tác cụ thể như thúc đẩy ký kết, đàm phán hiệp định song phương về phòng chống mua bán người.
Tích cực phối hợp hỗ trợ lẫn nhau để hoàn thiện luật pháp quốc gia, phối hợp tổ chức tập huấn, đào tạo và bồi dưỡng phòng chống tội phạm mua bán người.
Hỗ trợ và chia sẻ kinh nghiệm, kỹ thuật nghiệp vụ trong lĩnh vực này.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã dành thời gian làm việc với đoàn công tác.
Thứ trưởng Rina Soemano khẳng định phía Indonesia luôn sẵn sàng phối hợp với Bộ Công an Việt Nam để giải quyết vấn nạn mua bán người.
Bà cho biết, Bộ điều phối các vấn đề chính trị, pháp lý và an ninh nước Cộng hòa Indonesia nói riêng.
Các cơ quan chức năng Indonesia nói chung mong muốn tiếp tục thúc đẩy và tăng cường mối quan hệ hợp tác chặt chẽ hơn nữa với Bộ Công an Việt Nam.
Nhằm làm sâu sắc thêm mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Sáng nay, cơ quan đầu mối quốc gia Việt Nam về phòng chống phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt.
Tổ chức hội nghị sơ kết Nghị định số 81/2019 NDCP.
Của Chính phủ về phòng chống phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt giai đoạn.
Trên cơ sở đó tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác tham mưu đề xuất dự báo tình hình.
Đảm bảo sẵn sàng ứng phó kịp thời mọi tình huống, không để bị động bất ngờ trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Là cơ quan đầu mối quốc gia về phòng chống phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt.
Bộ Quốc phòng đã ban hành nhiều văn bản hướng dẫn các đơn vị đầu mối triển khai thực hiện các quy định pháp luật theo Nghị định số 81.
Nâng cao năng lực chỉ đạo, tổ chức chỉ huy điều hành, phối hợp hiệp đồng của các lực lượng chuyên môn.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ, không để bị động bất ngờ.
Bộ Công an đã ban hành thông tư số 38 quy định cơ quan đơn vị trong Công an Nhân dân thực hiện nhiệm vụ chống khủng bố.
Trong đó bổ sung nhiệm vụ phòng chống phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt vào chức năng nhiệm vụ của lực lượng phòng chống khủng bố.
Phối hợp với các bộ ngành địa phương thường xuyên tổ chức huấn luyện diễn tập cho các lực lượng chuyên môn.
Về công tác nhận diện xử lý các tình huống khủng bố có liên quan đến vũ khí hủy diệt hàng loạt.
Đánh giá những kết quả đã đạt được, cơ quan đầu mối quốc gia kiến nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ tiếp tục chỉ đạo hoàn thiện khuôn khổ pháp lý.
Để đảm bảo tính hiệu lực hiệu quả trong thi hành các quy định về phòng chống phổ biến vũ khí hàng loạt.
Đẩy mạnh mở rộng các hoạt động hợp tác quốc tế nhằm hoàn thiện các cơ chế trao đổi, chia sẻ thông tin.
Tranh thủ nguồn lực quốc tế, hoàn thiện khung pháp lý toàn diện và thực thi hiệu quả trong lĩnh vực phòng chống phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt.
Trong đó có việc thực hiện tốt các điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên.
Sáng ngày 6 tháng 12, đoàn công tác liên ngành của Bộ Quốc phòng và Bộ Công an đã kiểm tra tình hình kết quả phối hợp thực hiện.
Nghị định số 03/2019 của Chính phủ.
Về phối hợp nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm và nhiệm vụ quốc phòng năm 2023.
Đối với lực lượng quân sự và công an tỉnh Bắc Kạn.
Năm 2023, lực lượng vũ trang tỉnh Bắc Kạn đã phối hợp chặt chẽ, nắm chắc tình hình địa bàn.
Tham mưu hiệu quả cho cấp ủy chính quyền địa phương, tích cực phối hợp đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Cụ thể, trong phối hợp đấu tranh phòng chống tội phạm đã điều tra làm rõ 134 trên 158 vụ, thu giữ hơn 2.000 gram heroin.
Tiếp tục duy trì hoạt động 47 loại mô hình tổ chức quần chúng làm công tác bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Tổ chức giáo dục quốc phòng và an ninh cho hơn 8.500 học sinh, sinh viên.
Thường xuyên phối hợp tổ chức luyện tập các phương án, không để bị động bất ngờ.
Qua kiểm tra, đoàn liên ngành yêu cầu thời gian tới, lực lượng vũ trang tỉnh Bắc Kạn tiếp tục phối hợp duy trì.
Thực hiện nghiêm Nghị định 03 của Chính phủ, trong đó tăng cường kiểm tra, bám nắm cơ sở.
Kịp thời đấu tranh ngăn chặn hoạt động của các loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật.
Thực hiện tốt công tác tuyển chọn, gọi công dân nhập ngũ, phối hợp đảm bảo an ninh an toàn các dịp lễ Noel.
Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán năm 2024, làm tốt công tác chuẩn bị cho thực hành diễn tập khu vực phòng thủ và phòng thủ dân sự năm 2024.
Thưa quý vị, như bao người bình thường khác, những người hoàn lương thì cũng có những ước mơ.
Về cuộc sống ổn định và một mái ấm bình yên. Song hành trình quay về nẻo thiện của họ là chuỗi ngày đầy khó khăn.
Khi đối mặt với không ít định kiến xã hội và tìm kiếm việc làm không hề đơn giản.
Quyết định số 22 của Thủ tướng Chính phủ về tín dụng đối với người chấp hành xong án phạt tù vừa có hiệu lực.
Được kỳ vọng sẽ là điểm tựa vững chắc giúp người hoàn lương vươn lên tái hòa nhập cộng đồng, kiến tạo cuộc sống mới.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự tại thành phố Thái Nguyên.
sau mười sáu năm
16 năm thi hành án phạt tù vì buôn bán ma túy, được trở về với gia đình, tận dụng vườn nhà.
Ông Thành đã chủ động chăn nuôi theo hộ gia đình để phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, rào cản lớn nhất trong hành trình tái hòa nhập cộng đồng của ông là không có vốn.
Mới đây, được lực lượng công an phường tư vấn và cho biết.
Ông là một trong số những người có đủ điều kiện hưởng lợi từ quyết định số 22 của Thủ tướng.
Ông đã rất phấn khởi.
Tôi mới về thì tôi cũng làm kinh chăn nuôi, kinh doanh nhỏ lẻ, nuôi chó nuôi gà.
Chứ vốn nó cũng không được nhiều.
Cho nên là nếu như được cái sự hỗ trợ của chính phủ, của nhà nước.
Thì chúng tôi mở rộng trang trại.
Mong rằng làm sao coi như là nhà nước quan tâm hơn những người hoàn lương.
Về người ta có công ăn việc làm để khỏi tái phạm.
Mong muốn của ông Thành cũng là mong muốn chung của những người đã từng lầm lỡ.
Chính vì lẽ đó, ngay sau khi quyết định 22 được ban hành.
Công an các phường trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Đã làm tốt công tác tuyên truyền chính sách mới của chính phủ đến với nhân dân.
Đặc biệt là đến với các đối tượng.
Thụ hưởng. Với.
Vai trò là những người trực tiếp là quản lý cho đối tượng.
Thì chúng tôi muốn là cái quyết định này phải đi sát thực tế.
Với hai là tạo điều kiện.
Thứ nhất là về mặt thời gian.
Về hai là về hồ sơ thủ tục.
Thứ ba về cái số lượng tín dụng cấp cho đối tượng.
Để làm sao là thuận tiện, nhanh gọn.
Để đảm bảo cho các đối tượng.
Tiếp cận được ngay.
Hiện tại như thành phố Thái Nguyên thì có khoảng độ là 850 đối tượng là tái hòa nhập cộng đồng.
Cái đối tượng này thì cơ bản là 1/3 đối tượng này thì khi mà ra thì.
Thì là không có công ăn việc làm.
Có một số đối tượng thì ra thì một là cái công ăn việc làm cũ, hai là cái.
Gia đình tạo điều kiện, nhưng tuy nhiên còn 1/3 cái số đối tượng này là ra không có công ăn việc làm, cho nên là cái chủ trương.
Mà cái quyết định 22 là rất phù hợp.
Thì cái này thì cơ bản là.
Các đối tượng có nhu cầu vay vốn.
Và hai là.
Sau khi mà rà soát xong lập danh sách thì chúng ta chờ cái.
Triển khai của tỉnh.
Theo quyết định số 22.
Người chấp hành xong án phạt tù sẽ được hỗ trợ vay vốn để đào tạo nghề, để sản xuất, kinh doanh, tạo việc làm.
Quyết định này.
Là cơ chế tín dụng đầu tiên dành riêng cho người chấp hành xong án phạt tù.
Với phương châm.
Thấu hiểu, đồng hành và chia sẻ.
Công an Thái Nguyên.
Đang phối hợp cùng với Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh.
Tiếp tục thực hiện tốt các quy trình, thủ tục cho vay.
Đảm bảo chặt chẽ, đúng đối tượng, đúng quy định.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất để người chấp hành xong án phạt tù và cơ sở sản xuất kinh doanh.
Được tiếp cận nguồn vốn ưu đãi, sớm ổn định cuộc sống.
Thưa quý vị, sinh thời Chủ tịch Hồ Chí Minh từng nói.
Dễ mười lầm.
Không dân cũng chịu.
Khó trăm lần.
Dân liệu cũng xong.
Thấm nhuần lời dạy của Bác.
Thời gian qua, tập thể cán bộ chiến sĩ công an xã Ca Đô, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Luôn bám sát địa bàn, phát huy hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chính nhờ có sự giúp đỡ nhiệt tình của nhân dân.
Nhiều vụ việc phức tạp được giải quyết sớm, kịp thời.
Không phát sinh phức tạp.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Thúc đẩy phát triển kinh tế tại địa phương.
Từ tin báo của người dân tại xóm 5, thôn Nghĩa Hiệp 2.
Về việc có đối tượng đập phá cửa phòng.
Ngay lập tức.
Lực lượng công an xã triển khai lực lượng xuống hiện trường.
Xác minh và mời đối tượng có liên quan về làm việc.
Sau khi được nghe phân tích nhắc nhở.
Xử lý răn đe về hành vi trái pháp luật.
Đối tượng đã chấp hành.
Còn gia đình nạn nhân thấy tin tưởng hơn ở lực lượng công an.
Chung là về cái an ninh trật tự thì nói chung tương đối là đảm bảo.
Chỉ có phức tạp một số là ở đây là dân thường trú, dân tạm trú là người ta.
Về đây người ta đi làm đây.
Thì nói chung là một số dân tạm trú là nó cũng có hơi có cái gây rối thôi.
Nhưng mà mình nói chung là chính quy về, từ ngày chính quy về thì nói chung là tương đối ổn định.
Nói chung là ở dưới dân đều nghe.
Song song với công tác quản lý an ninh trật tự.
Thì việc thường xuyên xuống địa bàn thăm hỏi người dân.
Nắm bắt tâm tư nguyện vọng của quần chúng nhân dân.
Cũng được lực lượng công an xã chú trọng.
Như trường hợp của gia đình chị Phạm Thị Mỹ Lệ ở xóm 2.
Thôn Nam Hiệp 2.
Có người thân đang chấp hành án.
Lực lượng công an xã cũng thường xuyên quan tâm, hỏi han, động viên.
Đề xuất cùng với chính quyền xã quan tâm hỗ trợ bình phòng cháy chữa cháy.
Thông tin đến các nhà hảo tâm.
Giúp đỡ kinh phí chữa bệnh.
Góp phần giúp chị ổn định cuộc sống.
Là em phải để cho một góc nào. Giờ em cũng biết sao thì em nói chung thì địa phương thì ở xã mình thì cũng cho em cái sổ cận nghèo.
Cái thứ hai thì nói chung là em đi mổ đây thì nói chung là em cũng xin Mạnh Thường Quân cũng có giúp đỡ em.
Hiện trên địa bàn xã Ca Đô có 4 mô hình phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hoạt động mang lại hiệu quả tích cực.
Như mô hình camera an ninh.
Mô hình câu lạc bộ thắp sáng niềm tin.
Mô hình tổ nông dân tự quản đảm bảo an ninh trật tự ở thôn Tali 2.
Mô hình điểm nhóm tin lành thôn Tali 2 đảm bảo an ninh trật tự. Ok đâu.
Qua đó lực lượng công an xã có được nhiều thông tin có giá trị.
Tính từ đầu năm đến nay.
Lực lượng công an xã Ca Đô đã tiếp nhận 15 tin báo về các vấn đề có liên quan đến an ninh trật tự.
Giải quyết từ cơ sở năm.
Chuyển công an huyện 10 tin.
Trong đó có nhiều tin có giá trị cao.
Trong việc chủ động phát hiện tội phạm.
Lực lượng công an xã cũng chủ động phối hợp.
Giáo dục có tiến bộ 5 đối tượng tại xã.
Và đưa 4 đối tượng khác đi cai nghiện bắt buộc.
Xác định là cái địa bàn với cái đặc điểm, cái đặc thù như vậy thì chúng tôi cũng tập trung vào cái công tác.
Quản lý các cơ sở kinh doanh, các nhà trọ.
Nhà nghỉ, các cơ sở lưu trú.
Để phối hợp với các cái ban ngành.
Đoàn thể tại địa phương.
Cố gắng là phối hợp với trong công tác các vận động phát động cái phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thì sử dụng các quần chúng ưu tú.
Để vận động và.
Đồng thời là những.
Các cái trường hợp mà cải tạo tốt.
Có tiến bộ.
Thì chúng tôi lấy làm cái gương để.
Để cho các đối tượng khác.
Có thể là học theo.
Có thể nói với phương châm trọng dân, gần dân, lúc dân cần, lúc dân khó có công an, lực lượng công an xã vẫn luôn bám sát cơ sở, kịp thời đấu tranh, ngăn chặn và đẩy lùi tội phạm, tạo khối đoàn kết toàn dân vững chắc nhằm góp phần giữ gìn sự bình yên của nhân dân, yên tâm lao động sản xuất, phát triển kinh tế.